Trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc ta, trong mỗi dịp Tết đến xuân về, đồng bào chiến sĩ cả nước.
Dù ở tiền tuyến hậu khói lửa hay hậu phương xã hội chủ nghĩa đều hồi hộp mở radio để lắng nghe Bác Hồ kính yêu đọc thơ chúc Tết.
Thơ Bác ngắn gọn, xúc tích, giản dị, như chính Bác cũng tự nói vui rằng mấy câu thành thật, nôm na, vừa là kêu gọi, vừa là mừng xuân.
Thế nhưng, đó lại chính là lời hiệu triệu có sức mạnh to lớn để quân và dân ta vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, đấu tranh vì độc lập, vì tự do.
Đó cũng chính là lý do vì sao mà những câu thơ chúc Tết năm xưa của Bác Hồ vẫn còn vang vọng cho đến ngày hôm nay.
Gần nửa thế kỷ đã qua, nhưng với thế hệ đã đi qua hai cuộc kháng chiến, không khí đón Tết năm xưa vẫn luôn âm vang trong lòng.
Ở đó có một thói quen đã thành nét đặc trưng.
Ngày tất niên chờ đón nghe thơ Bác và ngày đầu năm mới phân tích xem năm nay Bác dặn dò, nhắc nhở, động viên những điều gì.
đấy cái khí thế của bộ đội là như vậy
Muốn băng mình tới phương Nam giết hết quân hung tàn. Đấy, cái khí thế của bộ đội là như vậy đấy. Vào những năm 60 thì vào đêm giao thừa thì rất nhiều nhà tụ tập xung quanh một chiếc radio, và những cái học sinh của chúng tôi thì thường là nghe và thuộc ngay cái bài thơ ấy chép ra.
Đến sáng mùng 1 thì hầu như tất cả cả làng và tất cả các trường, các học sinh và nhất là các cán bộ và chiến sĩ thì đều thuộc thơ Bác ngay trong mùng 1.
Bác Hồ làm thơ Tết từ những ngày xuân năm một nghìn chín trăm.
Ngoài những bài thơ mang tính dự báo chiến lược về cuộc kháng chiến, lại có những bài đã trở thành khẩu hiệu hành động của phong trào thi đua yêu nước hào hùng.
Người người thi đua, ngành ngành thi đua, ta nhất định thắng, địch nhất định thua.
Đại tá, nhà văn Doãn Nho còn nguyên ký ức về những ngày đó.
Dễ hiểu, dùng những cái từ rất là chân chất và động viên và cổ vũ toàn dân toàn quân.
Đoàn kết là tiến lên vượt gian khó.
Thì đấy cũng chính là cái lời hiệu triệu, chính là những cái lời hiệu triệu mà có vần.
Nhà thơ Hoàng Trung Thông có bốn câu rất là hay, tôi nhớ đây là đọc thơ Bác.
Tôi đọc trăm bài trăm ý đẹp, ánh đèn tỏa rạng mái đầu xanh, vần thơ của Bác vần thơ thép mà vẫn mênh mông bát ngát tình.
Cái lời thơ chúc Tết của Bác không chỉ nói đến nhiệm vụ mà còn đem thổi đến toàn dân tộc.
Một cái sự lạc quan và cũng đem lại cho đời sống tinh thần của nhân dân một cái nét gì đó rất xuân, rất mới.
Đúng như mong muốn của Bác Hồ kính yêu, một khi chí ta đã quyết, lòng ta đã đồng, thì tin mừng thắng trận nở như hoa và Bắc Nam sum họp xuân nào vui hơn.
Thêm một mùa xuân mới, nhớ những lời dặn của người còn vang mãi.